Thưa quý vị, vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng nay mùng 2 tháng 11, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà số 103 đường Nguyễn Đình Chiểu, tổ 1, khóm 4, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, khiến hai người tử vong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy An Giang điều hai xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ phối hợp với lực lượng tại chỗ dập lửa.
Sau gần 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt, không cháy lan sang các nhà kế bên.
Lực lượng chữa cháy đã phá cửa kịp thời cứu ông Lâm Tuyền Dân sinh năm 1958, còn chị Thái Cẩm Châu sinh năm 1984, cháu ông Dân và con gái là Thái Bảo Trân sinh năm 2000.
Mười hai phát hiện tử vong.
Công an huyện Cái Bè, tỉnh.
Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Lê Hoàng Bảo về tội cố ý gây thương tích.
Theo đó, Bảo dùng dao chém anh Nguyễn Việt Nhẫn sinh năm 1982 gây thương tật 12.
Anh Nhẫn có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với Nguyễn Lê Hoàng Bảo.
Tại cơ quan điều tra, Bảo khai làm bốc vác trái cây trong bến hàng.
Do thấy một người bạn của anh Nhẫn đi qua đi lại nhìn Bảo cho rằng anh Nhẫn kêu người này qua kiếm chuyện nên Bảo đã chém anh.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân xảy ra tại nơi gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Xem xét kháng cáo kêu oan của ông Lê Tùng Vân và 5 người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Trong phần làm thủ tục, thư ký phiên tòa thông báo ông Lê Tùng Vân và một số người làm chứng.
Vắng mặt tại phiên tòa.
Theo đó, nhóm người sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân chỉ đạo đã đăng tải các bài viết.
Clip trên mạng xã hội Facebook và YouTube chứa đựng những thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc.
Nhằm tuyên truyền kích động xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo.
Xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo, tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Tại phiên sơ thẩm, ông Lê Tùng Vân bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên phạt 5 năm tù.
Năm bị cáo còn lại cũng phải lãnh từ 3 đến 4 năm tù giam.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với số tiền cho vay trên 36 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Ba đối tượng bị khởi tố về tội cho vay.
Lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng khai nhận cho vay cầm đồ theo hình thức vay tín chấp trả lãi ngày và vay bốc bắt họ.
Lãi suất cho vay giao động từ 1.000 đến 6.000 đồng một triệu một ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 4.677 hợp đồng được thực hiện với hơn 2.700 khách hàng.
Tổng số tiền đã cho vay là 36 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 5 địa điểm.
Cơ quan công an phát hiện tạm giữ một bộ máy tính để bàn.
Một máy tính bảng, 4 điện thoại di động, 2.183 giấy vay tiền cùng nhiều giấy tờ liên quan khác.
Tiến hành đột kích kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Galaxy ở xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an thị xã Ninh Hòa.
Đã phát hiện 43 người dương tính với chất ma túy.
Tại chỗ, các tổ công tác phát hiện nhiều loại ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, có 43 trên 44 người dương tính với các chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, một số đối tượng thuê phòng hát tại các cơ sở karaoke.
Để tổ chức hát, vui chơi giải trí và sử dụng trái phép chất ma túy gây bức xúc lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Qua công tác nắm tình hình và triển khai phương án đấu tranh triệt xóa, Công an tỉnh Quảng Bình.
Triệt xóa nhiều tụ điểm nhức nhối.
Trên địa bàn, nhiều đối tượng đã bị bắt giữ, khởi tố và xử lý hình sự liên quan đến hoạt động tổ chức.
Chứa chấp, cưỡng bức, lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị cơ quan công an Quảng Bình bắt giữ tại cơ sở kinh doanh karaoke Thiên Đường 2.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới vào đầu tháng 9 năm 2022 vì liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, cơ sở kinh doanh karaoke này có 28 phòng hát, khách đến.
Hay tổ chức sử dụng ma túy và bay lắc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện 39 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để bay lắc cùng nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và một số thuốc dạng viên.
Một số tinh thể màu trắng mà các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Tâm lý là bây giờ là tuổi trẻ nó thể hiện sự sành điệu, nhận thức chưa đủ, chưa chín chắn.
Về tác hại của các cái loại ma túy hiện tại, do đó.
Thường thì rủ rê lợi dụng các cái buổi tiệc sinh nhật hoặc là các cái dịp sau những buổi ăn nhậu vui chơi.
Thì sẽ vào các cái địa điểm karaoke, nhà hàng, khách sạn, quán bar để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo Công an tỉnh Quảng Bình, các đối tượng hoạt động phạm tội về ma túy ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Điểm đến của các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Thường là các cơ sở kinh doanh karaoke.
Lợi dụng việc người thuê phòng hát karaoke có thể tự do sử dụng các phòng đã thuê.
Có trang bị đèn sân khấu mờ ảo, có hệ thống loa công suất lớn.
Nhiều đối tượng đã tổ chức sử dụng ma túy ngay trong các phòng hát.
Các cái cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm ấy thì có những số là họ nhận thức chưa đến nơi đến chốn.
Về cái vấn đề cái tác hại để khi mà để tổ chức hoặc là để cho mượn sử dụng cái cơ sở mình đang kinh doanh đó để.
Các cái đối tượng vào để sử dụng trái phép chất ma túy là các cái chủ cơ sở kinh doanh đó là họ đều biết được là.
Các đối tượng vào đó để thuê vào để mục đích làm gì.
Nhiều khi họ chỉ nghĩ đến cái lợi nhuận tức thời nhưng họ không biết được.
Họ không ý thức được cái hệ lụy nó kèm theo trong cái hành vi của mình đó.
Và những cái đó là vô tình là như tiếp tay để cho các cái đối tượng vào để sử dụng.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì những lợi nhuận do hoạt động kinh doanh mang lại.
Nhiều chủ cơ sở karaoke đã trực tiếp hoặc gián tiếp làm ngơ các hoạt động phạm tội về ma túy.
Để đấu tranh triệt xóa tệ nạn này một cách hiệu quả.
Ngoài việc thường xuyên kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi, đối tượng vi phạm.
Thì những người có trách nhiệm trong quản lý điều hành hoạt động của quán karaoke.
Cần nâng cao ý thức trách nhiệm trong hoạt động kinh doanh.
Đừng vì lợi nhuận trước mắt mà vi phạm pháp luật.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Gồm Phạm Văn Thịnh 26 tuổi, Nguyễn Minh Phúc 31 tuổi, Trần Thị Dành 32 tuổi.
Lê Văn Tính, 33 tuổi và Vạn Thị Kim Diệu, 29 tuổi để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trong đó đối tượng Phạm Văn Thịnh còn bị điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí và ma túy.
Trước đó, năm đối tượng trên bị bắt quả tang đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức bầu cua tại một quán cà phê trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Tăng vật thu giữ một bộ lắc bầu cua và gần 11 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Khám xét khẩn cấp nhà của Phạm Văn Thịnh, cơ quan công an phát hiện thu giữ một khẩu súng.
Hình dáng giống khẩu súng rulo màu đen cùng 9 viên đạn và 7 gói ni lông màu trắng.
Nghi là ma túy đá. Thịnh khai nhận số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở thành phố Biên Hòa với giá là 5.100.000 đồng.
Về để sử dụng, còn khẩu súng mua với giá 2.300.000 đồng của một đối tượng tên Dũng Gia Lô.
Trên mạng về để cất giấu phòng thân.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại nơi gọi là Tịnh thất Bồng Lai.
Xem xét kháng cáo kêu oan của ông Lê Tùng Vân và 5 người ở địa điểm này.
Tại phiên tòa, trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo ông Lê Tùng Vân và một số người làm chứng vắng mặt.
Trước đó tại phiên sơ thẩm, ông Lê Tùng Vân bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên phạt 5 năm tù.
Năm bị cáo còn lại cũng phải lệnh án từ 3 đến 4 năm tù giam cùng với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Sau phiên sơ thẩm, các bị cáo đã làm đơn kháng cáo kêu oan. Theo bản án sơ thẩm, nhóm người.
Sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân cầm đầu chỉ đạo đã đăng tải các bài viết, clip lên mạng xã hội Facebook và YouTube.
Chứa đựng những thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền, kích động, xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa.
Xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo, tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, hay còn gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Bị cáo Lê Tùng Vân và những cá nhân sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai đã có hành vi giả sư, giả trẻ mồ côi để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các mạnh thường quân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thị Hiếu.
Trú tại huyện Châu Thành A về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 9 năm 2021, Thị Hiếu đăng thông tin nhận đặt quần áo may sẵn giá sỉ với số lượng lớn trên mạng xã hội.
Sau đó có nhiều người đã liên lạc với Hiếu để mua và đặt tiền cọc.
Tuy nhiên, nhận tiền xong thì Hiếu không giao hoặc giao không đủ số lượng quần áo như đã thỏa thuận nên bị khách hàng tố cáo.
Làm việc với cơ quan điều tra, bước đầu Hiếu khai nhận bản thân không có xưởng may, hình quần áo đang bán là lấy trên mạng.
Rồi giao bán với giá rẻ hơn giá thị trường từ đó.
Nên từ đó có nhiều người mua và đặt cọc trước với tổng cộng là hơn 1,6 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền thì đối tượng chỉ sử dụng một phần tiền này để đặt hàng giao cho khách, phần còn lại tiêu xài hết.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trước tình hình tội phạm cướp giật tài sản có những diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh, bắt giữ và làm rõ nhiều vụ.
Góp phần ổn định tình hình, chấn an dư luận quần chúng nhân dân.
Hơn 20 ngày đã qua, chị Nguyễn Thị Diễm Kiều vẫn còn bàng hoàng khi nhắc đến chuyện bị các đối tượng cướp giật tài sản vào tối ngày 11 tháng 10 năm 2022.
Lúc đó, chị đang đi xe máy chở đứa con nhỏ lưu thông trên đường Trần Hưng Đạo, ấp Hòa Mỹ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên.
Thì bất ngờ bị các đối tượng đi xe máy từ phía sau chạy vượt lên, áp sát, giật lấy túi xách.
Trong đó có một điện thoại iPhone và số tiền 1.600.000 đồng.
Hai mẹ con đang di chuyển gần về tới nhà thì bị hai đối tượng đó giật.
Thì em la lên thì những cái đối tượng đó đó xịt hơi cay vào mẹ con em.
Thì em lấy tay em chùi đi và em chạy theo.
Em chạy theo, em vừa chạy vừa la.
Tới cái hút bệnh viện 30 tháng 4 thì em có gặp cái anh hàng xóm gần nhà.
Thì em mới chi hô lên là em nói với anh đó là em bị giật túi rồi anh.
Anh chạy tiếp em là ảnh chạy cùng với em là trên đoạn đường đó.
Vào cuộc điều tra, ngay trong tối cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Mỹ Xuyên phát hiện.
Giữ khẩn cấp Châu Phúc Thịnh, sinh năm 2006, trú tại xã Thuận Hưng, huyện Tú Mỹ, tỉnh Sóc Trăng.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên tiếp tục bắt giữ đối tượng Trần Lộng, sinh năm 2000.
năm và triệu tập đối tượng Thạch Thanh Quý, sinh năm 2008, cùng trú tại thành phố Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận trực tiếp thực hiện vụ cướp giật tài sản vào tối ngày 11 tháng 10 tại thị trấn Mỹ Xuyên.
Ngoài vụ cướp giật trên, ba đối tượng còn khai nhận.
Từ khoảng tháng 5 năm 2022 đến nay, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện 14 vụ cướp giật.
Vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn thành phố Sóc Trăng, huyện Mỹ Xuyên, huyện Châu Thành và một số địa phương lân cận.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là đi xe máy trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là phụ nữ có mang theo túi xách hoặc điện thoại di động.
Thì bám theo rồi ra tay cướp giật tài sản.
Khi bị hại chống trả hoặc truy đuổi thì các đối tượng dùng súng bắn đạn bi.
Dao lê để uy hiếp, xịt hơi cay để chống trả và tẩu thoát.
Về đường Mỹ Xuyên, em thấy một người đeo giỏ, đeo cái túi cái giỏ em mới sau em mới giật.
Em thấy em giật, em giật xong em đưa cho anh Thịnh.
Rồi Thịnh mới xịt hơi cay, em mới chạy qua tiệm bán tiệm.
Thấy Ngân bán điện thoại, bán xong rồi em chạy ra bán cá.
Theo thống kê từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 21 vụ cướp giật tài sản.
Những vụ cướp giật diễn ra ở nhiều thời điểm khác nhau.
Hành vi của đối tượng rất manh động, gây nguy hiểm cho tính mạng của bị hại.
Đã có trường hợp bị té xe, chấn thương nặng.
Đối tượng bị cướp giật thì cũng rất đa dạng.
Bên cạnh đó, một số vụ án đã diễn ra cho thấy ý thức cảnh giác của người dân.
Trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân vẫn còn thấp.
Như cái quy luật hoạt động hàng năm thì lợi dụng cái thời điểm lễ hội là nơi cái tập trung đông người.
Các đối tượng này sẽ gia tăng các hoạt động để cướp giật tài sản.
Để chủ động xử lý các đối tượng này thì công an tỉnh cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiến hành rà soát, thống kê, lập danh sách và tổ chức quản lý chặt chẽ các nhóm đối tượng.
Có cái biểu hiện nghi vấn là hoạt động là cướp giật tài sản, nhất là các hoạt động cướp giật tài sản.
Trên các tuyến giao thông, rồi các nhóm đối tượng hoạt động nhắm vào nhóm bị hại là phụ nữ.
Người già, là trẻ em.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm cướp giật tài sản.
Của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức.
Trong việc phòng ngừa, bảo vệ tài sản, tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra, người dân nên lưu ý đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Và nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng quy mô lớn.
Triệu tập đấu tranh và khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với 24 đối tượng hoạt động đánh bạc.
Tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10, lực lượng phối hợp đã chia thành 14 tổ công tác.
Với khoảng hơn 150 cán bộ chiến sĩ thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Triệu tập làm việc với 19 đối tượng có liên quan tại thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch và huyện Tuyên Hóa.
Bước đầu xác định tổng số điểm giao dịch qua mạng internet để đánh bạc.
Trong thời gian từ đầu tháng 9 đến nay là khoảng 80 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 114,3 triệu đồng, 21 điện thoại di động, máy tính các loại, hai xe ô tô.
Và gần 1 trang tài liệu thể hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Thông qua mạng xã hội nhận tài khoản đánh bạc cấp master.
Thực hiện truy cập đánh bạc trên các tên miền agbóng88.com, va88pro.com, viva88.net v v.
Và giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng.
Quá trình đấu tranh đã thu thập các tài liệu, dữ liệu điện tử.
Thể hiện hoạt động của hàng chục tài khoản đại lý và hàng trăm tài khoản thành viên.
Của các đối tượng đánh bạc đã sử dụng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Nguyễn Hữu Trung.
Trú tại phường Tây Lộc, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tạm giữ hình sự.
Trước đó vào ngày 28 tháng 10, công an phường Tây Lộc kiểm tra hành chính đột xuất.
Tại số nhà 30 đường Thanh Lam Bồ.
Phát hiện Trung cùng với Nguyễn Văn Thuận, Nguyễn Ngọc Quang cùng trú tại thành phố Huế.
Liên quan đến ma túy, thu giữ 9 viên nén màu hồng và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, Trung và Thuận dương tính với ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Trần Tiến Dũng 32 tuổi.
Trú tại xã An Ninh, huyện Chư Quynh vừa bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Trước đó, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành kiểm tra quán bar Monaco ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện dưới gầm ghế của Dũng đang ngồi có một khẩu súng và 25 viên đạn.
Dũng khai nhận súng và số đạn trên là của mình.
Kết quả giám định của phân viện khoa học hình sự tại thành phố Đà Nẵng thì khẩu súng trên là súng tự chế.
Nhưng có khả năng gây sát thương, nguy hại cho tính mạng con người, thuộc loại vũ khí quân dụng.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với lực lượng công an vừa bắt giữ vụ vận chuyển pháo lậu từ Lào về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 10, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với các lực lượng của biên phòng Quảng Trị và công an xã Tân Thành.
Mật phục tại khu vực đường mòn thuộc thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện bà Bùi Thị Lân trú tại huyện Hướng Hóa điều khiển xe máy chở theo hai túi đen.
Bên trong có chứa 38 hộp pháo lậu.
Bà Lân khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông không rõ danh tính để lấy tiền công và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.